Tại Hà Nội, Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số phối hợp với Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam đã tổ chức họp báo nhằm cung cấp thông tin về diễn đàn Việt Nam Blockchain Summit 2000.
Tại diễn đàn, các đại biểu đều cho rằng cùng với các công nghệ tự động hóa, trí tuệ nhân tạo, robot và internet vạn vật, công nghệ blockchain sẽ góp phần quan trọng trong việc xây dựng nền kinh tế số và tạo ra cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ngoài tiền mã hóa, blockchain có rất nhiều ứng dụng đặc sắc khác giúp nâng cao hiệu quả một số lĩnh vực Việt Nam còn non yếu như dịch vụ logistics hay truy xuất nguồn gốc thực phẩm.